Mở đầu chương trình là các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam 10 đối tượng.
Liên quan đến vụ đánh nhau làm một thanh niên tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố tạm giam 4 đối tượng về hành vi giết người.
Gồm Nguyễn Hoàng Đệ, Nguyễn Hoàng Duy, Kiều Văn Phúc, Nguyễn Nhật Huy.
Sáu đối tượng bị khởi tố tạm giam vì hành vi gây dối trật tự công cộng, tất cả cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước nên vào khoảng hơn 23 h ngày 3 tháng 5.
Duy, Đệ, Phúc, Huy và một đối tượng đem theo dao tự chế kiếm đi ba xe mô tô đến một quán cà phê.
Ở khu vực 1, phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy để đánh nhau với Trần Minh Tú nhưng không gặp.
Sau đó cả nhóm điều khiển xe mô tô đến vòng xoay thuộc khu vực 3 phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy.
Thì gặp nhóm của Tú cũng mang theo hung khí.
Cả hai nhóm đã lao vào đánh nhau, hậu quả khiến cho Huỳnh Văn Tho bị chém tử vong tại chỗ.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với công an thành phố Ngã Bảy.
Đã nhanh chóng bắt được các đối tượng ngay trong đêm và thu giữ các hung khí.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức mua bán đất ảo.
Vào sáng ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tống đạt quyết định khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng Trương Duy Vũ, 45 tuổi.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Theo điều tra vào năm 2019, để có tiền trả nợ và trả lãi ngân hàng, Vũ đã đưa ra thông tin giả.
Cần bán một lô đất để chiếm đoạt 1 tỷ đồng của một bị hại.
Sau khi nhận tiền, Trương Duy Vũ đã cao chạy xa bay, cắt đứt mọi liên lạc với bị hại.
Qua xác minh, công an xác định lô đất Vũ bán cho bị hại đã bị thế chấp ngân hàng.

trương duy vũ đã bán cho nhiều người khác
Sau thời gian lẩn trốn, công an đã mời Vũ lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Vũ thừa nhận hành vi của mình và cho biết không còn tài sản gì để khắc phục hậu quả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Đà Nẵng đang tiếp tục làm việc với các bị hại.
Củng cố hồ sơ để xử lý Trương Duy Vũ theo quy định của pháp luật.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện trên địa bàn.
Thành phố Ninh Bình và huyện Hoa Lư có một đường dây sử dụng công nghệ cao.
Để đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô, số đề quy mô lớn với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Đinh Thị Phương, chú tại thành phố Ninh Bình.
Tham gia đường dây còn có nhiều đối tượng khác trên địa bàn thành phố Ninh Bình.
Và các huyện Hoa Lư, Gia Viễn.
Vào ngày 6 tháng 5, ban chuyên án đã quyết định phá án và qua đó đã bắt giữ Đinh Thị Phương.
Và 8 đối tượng trong đường dây này.
Lực lượng công an thu giữ của các đối tượng 15 điện thoại di động.
Và nhiều sổ sách giấy tờ liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Riêng trong ngày 6 tháng 5, tổng số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc là trên 1 tỷ 500 triệu đồng.
Hiện chuyên án đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó tại tỉnh Kiên Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã quyết định.
Tạm giữ hình sự Nguyễn Phạm Tuân, 37 tuổi, trú tại phường Bình San, thành phố Hà Tiên.
Và 10 đối tượng khác về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào khoảng 20 h ngày bảy tháng 5, hơn chục đối tượng tụ tập tại căn nhà số 39 Mạc Thiên Tích.
Khu phố 3, phường Bình San, thành phố Hà Tiên tham gia đánh bạc ăn tiền.
Thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với công an thành phố Hà Tiên bắt quả tang.
Tại hiện trường, công an đã bắt giữ được 17 người, trong đó có 11 phụ nữ.
Tạm giữ số tiền trên 300 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận hàng ngày thường đến tới tụ tập đánh bạc trên.
Để ăn thua với nhau mỗi ván bài từ vài trăm nghìn đến vài triệu đồng.
Thưa quý vị, tại tỉnh Kon Tum, hai trận động đất đã xảy ra trong sáng ngày hôm nay.
Đều có tâm chấn tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đã phát đi cảnh báo.
Vào lúc 9 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay, một trận động đất mạnh 3,4 độ Richter.
Với độ sâu tâm chấn động khoảng 8,1 km vừa xảy ra tại khu vực huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Trước đó vào lúc 5 giờ 18 phút sáng cùng ngày, một trận động đất mạnh 3 độ cũng đã xảy ra.
Tại khu vực huyện Con Plong và trận động đất có độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu cũng cho biết.
Vẫn đang tiếp tục theo dõi chặt chẽ các trận động đất này.
Thưa quý vị, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ đối tượng Lương Mạnh Hùng.
Sinh năm 1980, ngụ tại thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Công an quận 3 tp hcm nhận được trình báo của nhiều công ty cửa hàng trên địa bàn.
Về việc bị trộm đột nhập lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Nên đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự vào cuộc điều tra truy xét.
Bằng nhiều nghiệp vụ, ngày 8 tháng 5, công an xác định nghi can Lương Mạnh Hùng.
Đang có mặt tại quận 4 tp hcm nên tiến.
Của Hùng, công an thu giữ nhiều điện thoại di động, máy tính, dụng cụ để mở ổ khóa.
Qua xác minh, Hùng từng có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và mới ra tù vào năm 2019.
Đáng nói Hùng từng bị công an quận 3 bắt giữ về tội danh trên.
Sau khi ra tù, Hùng mua đồ về chế tạo nghề mở khóa.
Và bắt xe ôm đến các công ty cửa hàng vào thời điểm rạng sáng để trộm cắp.
Công an tình nghi đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp bằng thủ đoạn tương tự.
Nên đề nghị ai là nạn nhân của Hùng tới công an quận 3 để trình báo phục vụ công tác điều tra xử lý đối tượng.
Cũng liên quan đến trộm cắp tại công ty.
Ngày 9 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh, tp Hcm cho biết.
Đã tiếp nhận và đang điều tra truy bắt băng trộm tài sản tại công ty trách nhiệm hữu hạng Mega Home.
Chuyên sản xuất sản phẩm gia dụng tại địa chỉ G2/30A đường Trần Văn Dầu, xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh.
Theo điều tra ban đầu, sáng ngày 7 tháng 5.
Nhân viên công ty đến làm việc thì phát hiện cổng mở toang.
Sau khi vào bên trong phát hiện đồ đạc bị xáo trộn, các hộc tủ bàn làm việc bị lục tung, nhiều tài sản bị mất.
Qua kiểm tra các camera an ninh tại công ty cho thấy băng trộm có 5 đối tượng.
Trong đó bốn đối tượng lẻn vào trước, một đối tượng vào sau.
Thời gian băng trộm lẻn vào công ty được camera ghi lại thể hiện từ 23 h 4 phút ngày 6 tháng 5.
Sau khi đã tự do lục tung công ty để trộm hàng loạt tài sản.
Đến 5 giờ 22 phút sáng ngày 7 tháng 5, băng trộm rời đi.
Thống kê ban đầu, tài sản bị mất trộm có giá trị gần 500 triệu đồng.
Đa phần là các thiết bị điện tử như máy chụp ảnh Sony Alpha trị giá hơn 80 triệu đồng.
Hai bộ vi tính trị giá hơn 74 triệu đồng, máy chụp hình và lên máy ảnh.
Nơi bị mất trộm là xưởng sản xuất và là văn phòng của bộ phận marketing xuất nhập khẩu kỹ thuật.
Do nhu cầu chuyển địa điểm sản xuất nên 2 tuần trước đó đã chuyển tất cả máy móc và thành phẩm.
Xuống một trụ sở khác ở tỉnh Long An nên tài sản bị mất đa số là máy ảnh, thiết bị điện tử cùng phụ kiện.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh khẩn trương điều tra.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày xét xử và nghị án, chiều ngày 9 tháng 5 năm
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tuyên phạt 12 năm tù đối với Cao Đức Trung.
Sinh năm 1978, ngụ tại thành phố Phan Thiết, giám đốc công ty bất động sản Trung Lan.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng.
Mặc dù biết thửa đất số 169, tờ bản đồ số 92 có diện tích 1.121,5 m2.
Loại đất trồng cây lâu năm tại xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam đã được chuyển nhượng cho chủ sở hữu mới.
Nhưng Trung vẫn nhờ người đo đạc, lập bản vẽ phân lô, đổ đường bê tông trên thửa đất này.
Trung tự đặt tên cho lô đất này là khu dân cư Phú Mỹ và cho nhân viên rao bán 8 lô đất nền tại đây.
Với quảng cáo đưa thông tin là đất có đầy đủ cơ sở pháp lý.
Có tất cả 4 người đã nộp tiền và ký các hợp đồng với 5 lô đất mà công ty Trung Len rao bán.
Tổng số tiền mà Trung chiếm đoạt là gần 2,5 tỷ đồng.
Tòa đã tuyên án Trung 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tội danh này, Trung nhận mức phạt 12 năm tù và phải trả lại cho các bị hại 938 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Đang điều tra làm rõ một vụ trộm cắp dây cáp viễn thông trên địa bàn của ấp Trà Bang A.
Xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Khoảng 3 giờ ngày 8 tháng 5, trong quá trình tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu phát hiện một đối tượng.
Đang thực hiện hành vi cắt trộn dây cáp viễn thông nên nhanh chóng bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên Thạch Sơn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Ngụ xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Thời điểm bị bắt quả tang, Thạch Sơn vừa cắt xong gần 100 mét dây cáp viễn thông.
Lực lượng công an tạm giữ nhiều dụng cụ dùng để cắt dây cáp.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ. Thưa quý vị.
Ngày 9 tháng 5, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự.
Nguyễn Hoàng Phong, 29 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Tấn Tài, 26 tuổi, quê tại Bình Thuận.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ công an, ngày 8 tháng 5, trong lúc tuần tra tại khu vực ấp chợ xã Phước Thiền.
Công an huyện Nhân Trạch phát hiện Phong và Tài có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện Tài đang cất giấu một gói ma túy đá, thu giữ xe máy, hai điện thoại di động.
và công cụ sử dụng ma túy.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Trên một số tuyến đường thuộc địa bàn của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai gây mất an toàn giao thông.
Trước tình trạng này, Ban An toàn giao thông tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo lực lượng thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Tăng cường tuần tra kiểm soát nhằm phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi gây mất trật tự an toàn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn thành phố Biên Hòa.
Tài xế điều khiển chiếc xe tải ben này đang chạy trên đường Quỳnh Văn Nghệ vào giờ cấm.
Tổ tuần tra của đội thanh tra giao thông số 3 phát hiện, lập tức ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Tương tự, tài xế lái xe tải bồn trộn bê tông này đang chạy trên đường vào giờ cấm.
Thoạt nhìn thấy bóng dáng của lực lượng đang tuần lưu trên đường từ xa, liền vội vàng tấp xe vào lề đường.
Và dừng xe như thể chấp hành nghiêm quy định không lưu thông xe trong giờ cấm.
Ghi nhận thực tế cho thấy công tác kiểm tra gặp không ít khó khăn vì vẫn còn khá nhiều tài xế cố tình chạy xe vào giờ cấm.
Và khi phát hiện lực lượng chức năng liền ra tín hiệu báo cho nhau biết để dừng xe vào lề đường như thế này.
Để tránh né phát hiện xử phạt vi phạm.
Tại do đồng hồ của em nó cũng hơi xê xích cũng hết mấy phút nên em cũng không có biết được.
Nên em có đi trễ coi mấy anh thông cảm giùm cho em chuyến này.
Ngồi của mấy anh bên anh.
Nó đúng giờ, còn của em thì nó lại sớm hơn 2 phút.
Anh em sẽ rút kinh nghiệm lần sau sẽ đi tranh thủ đi sớm hơn, không đi trong giờ cấm này.
Xe em đổ ở khu công nghiệp Chansin anh chạy về.
Tới đây cao điểm em đậu.
Đợi giờ hết xả cao điểm tụi em mới đi được anh.
Dù các tài xế đưa ra lý do hoàn cảnh để biện minh cho lỗi vi phạm của mình.
Nhưng lực lượng chức năng vẫn kiên quyết lập biên bản, xử phạt vi phạm hành chánh.
Theo nghị quyết mới 135 của Chính phủ.
Với mức phạt tiền từ 2.500.000 đồng đến 3 triệu đồng.
Kèm theo chế tài tước giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Qua công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Lực lượng thanh tra giao thông đội 3 Biên Hòa đã phát hiện và xử phạt.
Hơn 40 trường hợp xe vi phạm chạy vào đường cấm, giờ cấm.
Và dừng đổ sai quy định đường trong đô thị.
Thực hiện theo sự chỉ đạo của giám đốc Sở Giao thông Vận tải và lãnh đạo thanh tra sở.
Thì lực lượng thanh tra giao thông Biên Hòa tăng cường kiểm tra thường xuyên.
Chốt chặn 24 trên 24 những giờ cao điểm.
Khá như là đường Huỳnh Văn Nghệ, Bùi Hữu Nghĩa và đường Cầu An Hảo.
Lực lượng thanh tra giao thông Biên Hòa thường xuyên kiểm tra.
Xử lý những trường hợp vi phạm giờ cấm.
Là tương đối đến thời điểm này.
thì lực lượng thanh tra giao thông biên hòa cũng đã làm biện bản
Khá nhiều, xử lý dứt điểm trường hợp xe đi vào đường cấm.
Từ đầu năm 2022 đến nay, tình hình trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, Đồng Nai diễn biến khá phức tạp.
Nhất là sau khi hết thời gian giãn cách xã hội trở lại bình thường mới.
Vì vậy, bên cạnh công tác tuyên truyền, kiểm tra, xử phạt.
Nghiêm minh của lực lượng chức năng đòi hỏi các tài xế.
Phải hết sức tuân thủ nghiêm quy định không chạy xe vào những tuyến đường.
Có đặt báo cấm theo giờ, bởi đây là những khoảng thời gian cao điểm.
Có đông người và phương tiện lưu thông, đa phần là công nhân.
Và học sinh tham gia giao thông trên đường.
Một khi lái xe không chấp hành để xảy ra tai nạn thì sẽ gây hậu quả khôn lường.
Ngày 9 tháng 5, tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng Nghiệp vụ 2.
Được sự ủy quyền của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức lễ bế giảng khóa huấn luyện học viên.
Các trường Công an Nhân dân năm học 2021-2022 khu vực phía Nam.
Khóa huấn luyện năm học 2021-2022 diễn ra.
Trong 5 tháng, mặc dù chịu tác động của đại dịch Covid 19.
Ảnh hưởng của điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Phải huấn luyện nhiều nội dung đan xen với cường độ cao.
Nhưng với sự nỗ lực cố gắng, tinh thần đoàn kết thống nhất của đội ngũ cán bộ quản lý.
Huấn luyện hậu cần phục vụ của Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 2.
Và toàn thể 861 học viên của trường Đại học An ninh Nhân dân, Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Khóa huấn luyện đã hoàn thành các nội dung chương trình, kế hoạch đề ra.
Và đạt được những kết quả nổi bật.
Tại buổi lễ, các học viên đã trực tiếp thể hiện các màn võ thuật.
Khống chế tội phạm trong nhiều tình huống.
Triển khai đội hình chống bạo loạn, nổ súng trấn áp tội phạm.
Đặc biệt nguy hiểm để giải cứu con tin.
Kết quả khóa huấn luyện là những nền tảng cơ bản.
Là hành trang quan trọng bước đầu trong sự nghiệp công an nhân dân.
Của mỗi sinh viên các trường Công an Nhân dân.
Để các đồng chí tiếp tục thực hiện nhiệm vụ học tập tại các trường Công an Nhân dân.
Trau dồi bồi dưỡng rèn luyện những kiến thức, kỹ năng, kinh nghiệm.
Đã được huấn luyện trong 5 tháng qua.
Để từng bước hoàn thiện bản thân, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao.
Của công tác công an thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 25.
Quy định về mức thu, chế độ thu, nộp, quản lý và sử dụng lệ phí.
Trong lĩnh vực chứng khoán thay thế thông tư số 272 2016 của Bộ Tài chính.
Theo đó, thông tư bổ sung phí giám sát chứng khoán phái sinh.
Đối với Tổng công ty Lưu ký và Bù trừ Chứng khoán Việt Nam VSDC.
Là 10% doanh thu giá dịch vụ quản lý, vị thế giá dịch vụ bù trừ.
Và giá dịch vụ quản lý tài sản ký quỹ.
Đồng thời, phí giám sát chứng khoán phái sinh đối với sở giao dịch.
Chứng khoán là 10% doanh thu giá dịch vụ giao dịch chứng khoán phái sinh.
Một số loại phí, lệ phí vẫn được giữ nguyên mức thu.
Như lệ phí cấp giấy phép hiện.
Thành lập và hoạt động công ty chứng khoán là từ 20 đến 100 triệu đồng.
Một giấy phép, lệ phí cấp giấy phép thành lập và hoạt động công ty quản lý.
Quỹ đầu tư chứng khoán, công ty đầu tư chứng khoán là 30 triệu đồng.
Một giấy phép. Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7.
Trong thời gian qua, thì Công an tỉnh Cà Mau đã triển khai nhiều biện pháp.
Đấu tranh xử lý nghiêm vi phạm pháp luật về kinh doanh hàng hóa.
Như là mua bán hàng hóa không hóa đơn chứng từ, hàng gian, hàng giả.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ được đơn vị chức năng và người dân đánh giá cao.
Và sau đây sẽ là ghi nhận một số vụ việc điển hình trong thời gian vừa qua.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, trong những tháng đầu năm 2022.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về lĩnh vực kinh doanh như mua bán hàng hóa.
Không hóa đơn chứng tử, hàng gian, hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vẫn có diễn biến phức tạp tại một số địa bàn, lĩnh vực.
Các đối tượng vi phạm sử dụng phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Nhằm đối phó với việc phát hiện, xử lý của các đơn vị.
Trong những tháng đầu năm thì phòng cảnh sát kinh tế kết hợp với các cơ quan chức năng.
Đã phát hiện xử lý là trên 36 vụ vi phạm.
Trong đó là cái đề xuất xử phạt là số tiền là trên 6 tỷ đồng.
Và cái tịch thu hàng hóa là khoảng 4 tỷ đồng.
Đặc biệt là không để phát sinh những cái điểm nóng.
Những cái vụ việc phức tạp mà gây cái bức xúc trong cái dư luận của nhân dân.
Trong đó là có những vụ lớn, những vụ điển hình.
Ngay từ đầu năm, thực hiện cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Công an tỉnh Cà Mau đã liên tiếp bắt và thu giữ các loại hàng hóa.
Không có hóa đơn chứng tử, không có danh mục được phép lưu hành ở Việt Nam.
Tại một số cơ sở kinh doanh trên địa bàn tỉnh.
Các vi phạm trong lĩnh vực kinh doanh hàng hóa không những ảnh hưởng đến công tác quản lý nhà nước.
Về kinh doanh.
mà còn tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng. Thì nó sẽ tạo một cái tiền lệ xấu trong cái.
Vấn đề kinh doanh hàng hóa, tạo cái sự cạnh tranh là không lành mạnh. Cái thứ hai nữa là đối với một số mặt hàng nó có liên quan thiết yếu đến cái quá trình sử dụng của người dân. Thì ví dụ như tôi nói về chất lượng hàng hóa, rồi chất lượng sản phẩm thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái sức khỏe, rồi cái giá trị sử dụng, gây bất lợi cho cái nhân dân trong quá trình sử dụng các cái sản phẩm.
Theo đơn vị nghiệp vụ, tinh vi hơn, gần đây các đối tượng đã lợi dụng mạng xã hội.
Như Zalo, Facebook để tiến hành thực hiện mua bán, giao dịch. Collagen gì đó chị?
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng Công an xã Tân Lộc.
Huyện Thới Bình và lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh.
Thuộc ấp 9 xã Tân Lộc và phát hiện 92 kiện hàng hóa có trên 7.000 sản phẩm ngoại nhập lậu.
Gồm mỹ phẩm, mặt nạ dưỡng da, thực phẩm chức năng, mắt kính, đồng hồ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không có mặt tại địa phương.
Còn người đại diện cơ sở cũng không xuất trình được hóa đơn chứng từ của số lượng hàng hóa nói trên.
Trong thời gian gần đây thì đơn vị phòng cảnh sát kinh tế đã phát hiện.
Một số trường hợp vi phạm với giá trị hàng hóa từ vài trăm triệu đồng lên đến vài tỷ đồng.
Và đơn vị đã đề xuất xử lý đối với hành vi này với mức phạt gấp nhiều lần so với giá trị hàng hóa vi phạm.
Ví dụ như là hàng hóa vi phạm là 1 tỷ đồng thì mức phạt đối với tổ chức là từ 5 đến 7 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Cà Mau sẽ triển khai nhiều biện pháp xử lý nghiêm đối với hành vi vi phạm trên.
Cùng với đó, mức xử lý đối với vi phạm pháp luật về kinh tế, hàng hóa rất nghiêm minh.
Vì thế, các tổ chức cá nhân không nên vì lợi nhuận trước mắt mà gây ảnh hưởng đến quản lý.
Cũng như hoạt động sản xuất bình thường của các đơn vị kinh doanh chân chính.
Góp phần tạo nên thương hiệu, uy tín.
Trong lòng người tiêu dùng.
Thưa quý vị, tai nạn thương tích nói chung và tai nạn đuối nước nói riêng hoàn toàn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Với bất cứ ai nếu như không có đầy đủ kỹ năng sinh tồn.
Và vào mùa hè thì con số thương tâm liên quan đến tai nạn thương tích này lại càng có chiều hướng gia tăng.
Và đau xót hơn khi phần lớn nạn nhân lại là trẻ em.
Với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường công tác phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội cũng đang mở đợt cao điểm.
Triển khai việc tuyên truyền, trang bị kỹ năng cho các em học sinh phòng chống đuối nước, tai nạn thương tích và xử lý khi cháy nổ xảy ra.
Dù đang là học sinh tiểu học nhưng với các em học sinh khối 4 trường tiểu học Văn Yên, quận Hà Đông.
Những buổi tuyên truyền hướng dẫn kỹ năng phòng chống đuối nước như thế này rất thú vị vì có nhiều kiến thức dễ dàng áp dụng.
Thực hành các thao tác đơn giản.
Cách quan sát, cách kêu cứu khi không may gặp sự cố đuối nước, cách xử trí kịp thời nếu cháy xảy ra tại các lớp học hay trong gia đình.
Kỹ năng sinh tồn và phòng chống thương tích được truyền đạt cụ thể, hấp dẫn với các em học sinh.
Nếu mà có cháy xảy ra, con sẽ bình tĩnh và con sẽ hô thật to là cháy cháy và sau đó con gọi 114 ạ.
Chúng ta biết bơi rồi nhưng mà chúng ta vẫn có xảy ra những cái sự.
Kiểu đuối nước thì lúc.
Ta đuối nước chúng ta có thể.
Đuối nước ở trẻ em đang có diễn biến rất phức tạp.
Có những vụ việc xảy ra không phải một mà là nhiều em học sinh cùng tử vong do đuối nước.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 vừa qua, ít nhất 14 trẻ em đã tử vong do đuối nước.
Những vụ tai nạn đáng tiếc liên tiếp xảy ra ở Nghệ An, Đồng Nai, Bình Thuận.
Việc nâng cao kỹ năng phòng chống đuối nước cho học sinh bởi vậy cần thiết phải được tăng cường.
Và cần phải triển khai ngay.
Kể cả với cấp tiểu học và mầm non.
Tỷ lệ học sinh của trường tôi rất nhiều học sinh chưa biết bơi.
Mặc dù là bố mẹ cũng quan tâm và thầy cô thì cũng rất là muốn hướng đến những cái đó.
Thế nhưng mà có thể là do nhiều yếu tố nên các con chưa có được điều kiện để tập bơi.
Hoặc là chưa có điều kiện để mà tham gia những cái buổi tập huấn tuyên truyền như thế này.
Tôi thấy rất là bổ ích và rất ý nghĩa.
Sau những cái buổi như thế này, tôi tin chắc rằng học sinh của trường Văn Yên sẽ có được trang bị.
Những kỹ năng đơn giản nhất, sơ đẳng nhất để mà có thể tự bảo vệ mình.
Đối với cả từng loại đối tượng thì từng lứa tuổi thì cũng sẽ có những cái tuyên truyền tiếp cận.
Ở các lứa tuổi nó sẽ khác nhau.
Ví dụ như là đối tượng là trẻ mầm non hay là tiểu học.
Chúng ta có thể cũng không sử dụng những cái gì nó quá như sử dụng lăng vòi chữa cháy.
Hay là sử dụng bình chữa cháy để dập tắt đám cháy.
Mà chúng ta chỉ hướng dẫn các con biết cách sử dụng thôi.
Và chủ yếu là công tác thoát hiểm thoát nạn trong đám cháy xảy ra.
Các hoạt động tuyên truyền phổ biến kỹ năng phòng chống tai nạn thương tích và đuối nước như thế này.
Sẽ tiếp tục được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhân rộng.
Hướng tới tất cả các cấp học để các em học sinh có thêm những kiến thức bảo vệ mình.
Khi tham gia các hoạt động vui chơi vào kỳ nghỉ hè. Thưa quý vị, Đại hội Thể dục Thể.
Chính vì vậy, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của thành phố Hà Nội.
Cũng như các đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy ở cơ sở.
Đã chủ động triển khai các phương án từ sớm từ xa.
Bám sát với quá trình chuẩn bị của ban tổ chức sự kiện.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Regency, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đây là một trong những khách sạn được lựa chọn cho đoàn khách quốc tế tham dự SEA Games 31 lưu trú.
Và chỉ cách sân vận động Mỹ Đình chưa đầy một cây số.
Để thử nghiệm tính cơ động hiệu quả của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngày 6 tháng 5, Công an thành phố Hà Nội thực hiện buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tình huống giả định được đặt ra tại khu vực dịch vụ massage tầng 4 khối nhà khách sạn.
Xảy ra vụ hỏa hoạn do một khách hàng làm đổ cốc nến gây cháy.
Ngay lập tức, 13 xe chữa cháy của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm cùng 180 cán bộ chiến sĩ được điều động.
Quá trình diễn tập thể hiện sự hiệp đồng tác chiến giữa các đơn vị.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa lực lượng công an và lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Với cái buổi diễn tập ngày hôm nay thì chúng tôi đánh giá rằng là chúng ta đã triển khai theo đúng cái phương án đã đề ra.
Và đặc biệt là chúng ta đã thực tập một cách an toàn để tạo những cái hiệu ứng cũng như là cái yên tâm của người dân thủ đô.
Người dân ở các quốc gia đến tại Hà Nội chúng ta để tham quan cũng như là thi đấu trong cái kỳ SEA Games này.
Bên cạnh khu vực lưu trú, nơi thi đấu cũng là địa điểm bảo vệ quan trọng.
Trung tâm Văn hóa, Thông tin, Thể thao và Du lịch quận Cầu Giấy được xác định là địa điểm thi đấu môn wushu trong khuôn khổ SEA Games 31.
Dự kiến nơi đây sẽ đón hàng trăm thành viên các đoàn đến tham dự thi đấu.
Cơ sở vật chất thi đấu và mọi điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ đã được đầu tư hoàn thiện.
Bên cạnh công tác kiểm tra giám sát, lực lượng công an quận Cầu Giấy đã phối hợp với trung tâm tổ chức các buổi tập huấn kỹ năng vận hành hệ thống phòng cháy chữa cháy mới cho đội ngũ cán bộ công nhân viên tại đây.
Chúng tôi đã phối hợp với Công an quận Cầu Giấy tổ chức tập huấn cho toàn bộ cán bộ viên chức người lao động tại trung tâm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Quận cũng đã đầu tư lắp đặt một số hệ thống phòng cháy chữa cháy mới và hiện nay cũng đang nghiệm thu bàn giao xong rồi.
Đợi cho cái việc vận hành nữa thôi.
Là sẽ đảm bảo được công tác phòng cháy chữa cháy cho tất cả các đoàn vận động viên và tất cả những cái việc mà diễn ra tại trung tâm để đảm bảo vấn đề về công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn quận và trung tâm.
Những ngày này, không khí làm việc tại các đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở cơ sở rất khẩn trương, nghiêm túc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ trong đội đều ý thức được trách nhiệm của mình trước sự kiện thể thao lớn.
Vì vậy, khi xây dựng các phương án, huy động tối đa lực lượng phương tiện, ai cũng đặt ra quyết tâm cao nhất, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đối với cả đơn vị chúng tôi thì trong thời gian này thì là chúng ta là động viên cán bộ chiến sĩ nâng cao cái tinh thần để làm tốt nhất công tác là thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Đảm bảo là nếu như có sự cố cháy nổ xảy ra thì chúng tôi có thể là xử lý nhanh nhất, giảm được ít nhất về thiệt hại về người và tài sản.
Hà Nội là địa bàn trung tâm, trọng điểm trong công tác tổ chức SEA Games 31.
Vì vậy, sự chủ động, sẵn sàng lực lượng phương tiện của mỗi đơn vị, mỗi lực lượng sẽ góp phần làm nên tấm lá chắn vững chắc, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn cho sự kiện trọng đại này.